Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo đã hoàn tất đợt lọc ảo cuối cùng.
Các trường đại học bắt đầu công bố điểm chuẩn của năm nay.
Những trường đầu tiên công bố điểm chuẩn là Đại học Bách khoa Hà Nội.
Học viện Tài chính, Đại học Ngoại thương và Đại học Y.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội có mức trúng tuyển của các ngành từ 20 đến 27,42 điểm.
Trong đó, ngành có mức điểm chuẩn cao nhất thuộc lĩnh vực công nghệ thông tin với 27,42 điểm.
Học viện Tài chính công bố mức điểm chuẩn với ngành có điểm cao nhất là quản trị kinh doanh với 26,8 điểm.
Trường Đại học Ngoại thương cơ sở Hà Nội, ngành có mức điểm cao nhất là quản trị kinh doanh quốc tế 26,25 điểm.
Kinh tế, kinh tế quốc tế và luật là 26,2 điểm.
Trường Đại học Y Hà Nội có điểm chuẩn cao nhất là ngành Y đa khoa 26,75 điểm.
Khu vực phía Nam, Đại học Giao thông Vận tải Tp Hcm có mức điểm chuẩn vào từng ngành của trường dao động từ 14 điểm đến 23,1 điểm.
Trường Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển chính thức với mức điểm chuẩn cao nhất là 22,8 và thấp nhất là 15,56 điểm.
Với ngành công an, Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng công bố mức điểm trúng tuyển từ 19,62 đến 27,12 điểm.
Điểm trúng tuyển cao nhất khối CO3 thí sinh nữ ngành nghiệp vụ cảnh sát phía Bắc.